Thưa quý vị và các bạn, tập quán canh tác lạc hậu, tự cung tự cấp cùng thói quen đốt rừng làm nương rẫy.
Là một trong những nguyên nhân dẫn đến cái đói, cái nghèo của bà con dân tộc Mông.
Ở bản Pom Khuông, xã Tam Trung, huyện Mường Lát.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, từ các chương trình dự án hỗ trợ của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Bà con nơi đây đã được tiếp cận với các tiến bộ khoa học kỹ thuật để áp dụng vào sản xuất.
Góp phần nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống.
Đến nay, đời sống của người dân trong bản đã dần ổn định và từng bước thoát nghèo.
Không còn tình trạng đốt nương làm rẫy, các hủ tục lạc hậu cũng từng bước được đẩy lùi.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự khi bản Mông xây dựng nông thôn mới.
Do Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện, được phát trong chuyên đề Trang địa phương.
Trên kênh truyền hình Nhân dân. Những.

Bản Bom Khuông, xã Tam Trung, huyện Mường Lát là nơi sinh sống của trên 60 hộ đồng bào Mông.
Trước đây, khi mới định cư trên vùng đất dưới chân núi Pù Khu này.
Do tập quán canh tác lạc hậu, tự cung tự cấp, cùng thói quen đốt rừng làm nương rẫy.
Nên cái đói, cái nghèo luôn đeo bám cuộc sống của bà con dân bản.
Trong những năm gần đây, từ các chương trình dự án hỗ trợ của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Bà con đã được tiếp cận với các tiến bộ khoa học kỹ thuật áp dụng vào sản xuất.
Góp phần nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống.
Đến nay, đời sống của người dân trong bản đã dần ổn định và từng bước thoát khỏi đói nghèo.
Không còn tình trạng đốt nương làm rẫy.
Các hủ tục lạc hậu cũng từng bước được đẩy lùi.
Khi Pom Khuông được chọn làm điểm xây dựng bản nông thôn mới.
Của xã Tam Trung, chi bộ và ban quản lý bản đã cùng với các già làng và người có uy tín trong bản.
Tuyên truyền vận động bà con chung sức đồng lòng xây dựng nông thôn mới.
Được biết, đây là bản dân tộc Mông đầu tiên trên địa bàn huyện Mường Lát.
Được ban chỉ đạo cấp xã, cấp huyện chọn làm điểm để xây dựng nông thôn mới.
Làng bản phong quang sạch đẹp, đời sống của người dân thì ngày một ổn định hơn.
Đó là những kết quả bước đầu trong xây dựng nông thôn mới ở bản Mông Pom Khuông.
Xã Tam Trung, huyện Mường Lát.
Điều đáng nói hơn là nó đã làm thay đổi tư duy sản xuất, cách nghĩ cách làm của đồng bào.
Đồng bào đã nỗ lực hơn trong lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Góp phần xây dựng quê hương làng Bàn ngày một giàu đẹp hơn.
Xác định muốn xây dựng nông thôn mới, phải học cách chăn nuôi trồng trọt.
Để có lợn gà đầy chuồng, thóc lúa đầy bồ, ngô khoai đầy gác.
Thời gian qua, các hộ dân trong bản đã nỗ.
Lực trong phát triển kinh tế, đưa các loại cây trồng vật nuôi có hiệu quả kinh tế cao vào sản xuất.
Nhờ được các cán bộ khuyến nông của xã, của huyện tập huấn hướng dẫn kỹ thuật.
Bà con đã biết cách nuôi con lợn, con gà sao cho chóng lớn, trồng cây lúa cho nhiều hạt, cây ngô cho nhiều bắp.
Hiện tại, với diện tích trên 13 hecta lúa nước, sản lượng hàng năm đạt 3,5 tấn một hecta.
Pom Khuông không còn phải trông chờ.
Vào gạo cứu đói của nhà nước, người dân trong bản không còn canh cánh nỗi lo mỗi kỳ giáp hạt.
Trước đây, cả bản chỉ có vài chục con gia súc gia cầm.
Thì nay, tổng đàn gia súc gia cầm của bản đã lên tới hàng nghìn con.
Bà con đã có ý thức hơn trong việc bảo vệ và phát triển rừng.
Gần 100 hecta đất trống đồi trọc nay đã được người dân phủ xanh bằng việc trồng xoan, trồng lát.
Nhiều hộ dân trong bản đã có của ăn của để.
Có điều kiện chăm lo cho con cái học hành và tham gia đóng góp xây dựng các công trình dân sinh của thôn của bản.
Gia đình chị Giàng Thị Kía di cư từ một vùng quê nghèo của tỉnh Hà Giang.
Đến đây sinh cơ lạc nghiệp từ hơn chục năm trước.
Nhờ các chính sách chăm lo đời sống cho đồng bào dân tộc Mông của chính phủ.
Và với sự quan tâm tạo điều kiện của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cuộc sống của các hộ đồng bào dân tộc Mông trong bản và gia đình chị Kía.
Đã có những đổi thay đáng mừng.
Học hỏi kinh nghiệm phát triển kinh tế trên báo đài và các mô hình kinh tế tại địa phương.
Gia đình chị Gia Thị Kía đã mạnh dạn vay vốn ưu đãi.
Từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện để đầu tư phát triển sản xuất.
Ngoài canh tác trên nương rẫy, chăn nuôi gia súc gia cầm.
Gia đình chị còn bán hàng tạp hóa với các nhu yếu phẩm thiết yếu.
đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân trên địa bàn.
Hiện mỗi năm, trừ chi phí, gia đình chị có thu nhập gần 50 triệu đồng.
Gia đình chị Kía là một trong những gia đình luôn đi đầu trong việc đóng góp công sức tiền của.
Để xây dựng nông thôn mới ở địa phương. Rồi, ok.
Được Đảng, Nhà nước quan tâm rồi, gia đình tôi phải cố gắng thôi.
Cái cửa hàng này gia đình tôi mở được mấy năm nay rồi.
Cũng phải cố gắng làm ăn mới dư dả để đóng góp cho bản làng xây dựng nông thôn mới chứ.
Được xây dựng và đưa vào hoạt động từ năm 2000.
Nhà văn hóa bản Pom Khuông là nơi sinh hoạt cộng đồng.
Phổ biến kiến thức khoa học kỹ thuật cho bà con trong bản.
Được biết, để có mặt bằng xây dựng nhà văn hóa.
Một hộ dân trong bản đã tự nguyện hiến 500 mét vuông đất vườn của gia đình.
Cùng với đó, bà con trong bản cũng đã tự nguyện đóng góp tiền của.
Ngày công để xây dựng nhà văn hóa.
Đây là công trình thể hiện sự đồng thuận và trách nhiệm cao của người dân trong xây dựng nông thôn mới.
Công trình nước sạch được xây dựng, dòng điện lưới quốc gia cũng được kéo về thắp sáng bản làng.
Cuộc sống mà bao thế hệ người Mông di cư mong ước đã hiện hữu.
Níu cái chân người Mông ở lại, gắn bó lâu dài với mảnh đất vùng biên xa xôi này.
Từ một bản kinh tế khó khăn.
Số hộ thuộc diện nghèo đói.
Giờ đây, Pom Khuông chỉ còn gần 40% hộ nghèo.
Những ngôi nhà tranh tre nứa lá dần được thay thế bởi những căn nhà khang trang vững chắc.
Những con đường gập ghềnh lầy lội đã từng bước được bê tông hóa.
Theo phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại, trao đổi, mua bán và vận chuyển hàng hóa.
Đời sống vật chất tinh thần của người.
Dân ngày càng được nâng cao.
Hiện Pom Khuông đã hoàn thành được 9 tiêu chí nông thôn mới.
Theo tiêu chí đối với cấp thôn bản.
Tôi và các thanh niên trong bản luôn tích cực tham gia làm đường giao thông và các công việc của bản.
Chúng tôi luôn cố gắng để bản Pom Khuông này có sự phát triển.
Hiện ở Pom Khuông, các hủ tục lạc hậu trong mai chay cưới xin đã từng bước được đẩy lùi.
Trước đây, bà con người Mông thường có tục lệ để người chết trong nhà lâu ngày mới đưa đi an táng.
Thì nay, hủ tục này đã dần được loại bỏ.
Các lễ hội rình rang tốn kém cũng được bà con giản lược.
Thay vào đó là các hoạt động văn hóa.
Lành mạnh, mang tính cộng đồng, vui tươi, đậm đà bản sắc người Mông.
Trách nhiệm một người trưởng bản thì tôi sẽ cố gắng vận động bà con nhân dân.
Và để sản xuất kinh tế giỏi hơn nữa và để chăn nuôi, rồi là thoát nghèo, rồi là và để cho hoàn thành một cái trách nhiệm.
Là để đạt các cái tiêu chí còn lại để thành một bản làng văn hóa mới.
Những tháng ngày sống lay lắt, đói.
Khổ, nay đây mai đó.
Giờ chỉ còn trong tiềm thức của người già.
Một cuộc sống no ấm, yên vui đang về với bản Mông Pom Khuông.
Nơi vùng biên xa xôi này, nhịp sống nông thôn mới đang dần hiện hữu.
Mở con đường ấm no lên bàn em, đưa núi rừng tiên kiếp cùng miền xuôi.
Đường của Đảng xóa nghèo nàn tăm tối.
Thưa quý vị và các bạn, phóng sự khi bản Mông xây dựng nông thôn mới do Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Được phát trong chuyên đề trang địa phương trên kênh truyền hình Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.